Ngày nay, kỹ thuật này được sử dụng rộng rãi trong lĩnh vực y tế.
Nhằm cung cấp hình ảnh ba chiều, giúp các bác sĩ định hình cụ thể được các vấn đề bên trong cơ thể con người.
Phát minh vĩ đại ấy có khởi nguồn từ phòng thí nghiệm vật lý của trường đại học Würzburg, nước Đức.
Giám đốc Viện Vật lý Wilhelm Conrad Röntgen đã đổ toàn bộ gia sản của mình vào đây.
Nơi ông thường giam mình với niềm đam mê bất tận.
Một buổi tối ngày 8 tháng 11 năm 1895, như mọi ngày, Roentgen luôn là người ở lại muộn nhất.
Ông đang lặp lại các thí nghiệm của Heck và Lenard nhằm nghiên cứu về tia cathode.
Một cuộn dây đã tích sẵn dòng điện cao thế được dẫn thẳng vào ống thủy tinh chân không, còn gọi là ống Crookes.
Mỗi khi giam mình trong phòng thí nghiệm.
Roentgen luôn quên đi khái niệm thời gian.
Vì thế, thật dễ hiểu khi người ta vẫn nhìn thấy ông cặm cụi bên các ống thí nghiệm tới tận nửa đêm.
Nhưng có một điều thú vị mà các nhà khoa học khác không nhận ra.
Đó là trong bóng tối, những hạt muối nhỏ li ti trên bàn gần ống thủy tinh bỗng nhiên phát sáng.
Ông thay thế bằng một tấm bìa mềm và một tờ giấy học sinh.
Rồi bọc cả ống kim loại bằng mảnh bìa cứng màu đen.
Hiện tượng tương tự vẫn xảy ra.
Việc tia cathode vẫn duy trì năng lượng của chúng để gây cảm ứng huỳnh quang trong điều kiện có vật cản khiến ông lưu tâm.
Ông đã đưa ra giả thuyết rằng phải có một bức xạ nào đó đang chiếu ngang qua phòng.
Bởi khi ông đứng bên ngoài căn phòng được ngăn cách bởi cánh cửa gỗ.
Ánh sáng nó vẫn phản quang.
Khoảng cách lúc đó đang là hơn 2 mét.
Điều ấy chứng tỏ loại tia bí ẩn này có khả năng xuyên qua gỗ, qua cả kim loại và một số vật chất khác.
Các nhà sử học từng tranh cãi về nguyên do vì sao Roentgen là người đầu tiên nhận ra tầm quan trọng của hiệu ứng này.
Over the following decades, this same discovery also transformed fields diverse as Thiết bị trên, một tia cathode và một màn hình huỳnh quang, đã được sử dụng trong hàng thập kỷ.
Nhưng trước khi có công trình của Lenard, đối tượng nghiên cứu luôn luôn là các hiệu ứng xảy ra bên trong ống.
Và ánh sáng tử ngoại cực ngắn có thể dùng để giải thích sự mờ đi của các tấm kính ảnh.
Vốn là một thợ nhiếp ảnh nghiệp dư, Roentgen liền lưu lại hiện tượng bí ẩn này trong một bức ảnh.
Những tuần sau đó, ông thử nghiệm với tất cả những vật dụng có trong phòng thí nghiệm.
Từ quả kim loại chứa trong hộp gỗ.
Tới cuộn dây điện.
Roentgen khi đó chưa hiểu được hoàn toàn phát hiện của mình, vì vậy ông đặt tên cho loại tia đó là tia X.
Một ẩn số chưa được giải đáp.
Sau này người ta hiểu rằng bức xạ được hình thành bởi dòng electrons khi tiếp xúc với nguồn điện cao thế.
Sẽ bị dồn về phía âm cực của ống dẫn chân không.
Tia X phát ra từ huỳnh quang trên ống, nơi tia cathode va chạm với thủy tinh và bị phân tán ra.
Đó là một dạng sóng điện từ có bước sóng ngắn, giống như tia hồng ngoại, cực tím hay tia gamma.
Nhưng nó có khả năng tạo ra nguồn năng lượng cực lớn.
Chính các bước sóng không đều của tia X khiến nó có nhiều điểm khác biệt so với ánh sáng trắng.
Bước sóng dài giúp ánh sáng trắng có khả năng xuyên qua thủy tinh, còn tia X thì không.
Nhưng với các vật chất cứng khác như gỗ và kim loại thì X-quang lại có khả năng xuyên qua được.
Trong quá trình nghiên cứu, Roten nảy ra ý tưởng mới. Ông ấy muốn xem bàn tay của vợ mình trông sẽ ra sao khi tiếp xúc với những tia sáng bí ẩn này.
Về kết quả, tấm phim ghi lại những hình ảnh của toàn bộ cấu tạo xương và cơ của bàn tay giống như hình ảnh của chúng ta nhìn thấy trong các tấm phim chụp X-quang ngày nay.
Đó là tấm ảnh X-quang đầu tiên chụp cơ thể con người.
Trong tuần đầu phát minh ra tia X, Roentgen đã ở lì trong phòng thí nghiệm mà không trở về nhà. Ông quyết tâm tìm ra bằng được lời giải của bài toán tia sáng chưa từng xuất hiện trước đó trong lịch sử của ngành vật lý.
Dòng giã suốt 7 tuần.
Cuối cùng, Roentgen cũng đã khám phá ra được tính chất của thứ tia bí mật mà ông đặt tên là tia X kia.
Sau khi công bố rộng rãi phát minh của mình, tháng Giêng năm 1896, Chủ tịch Hội Vật lý học thành phố Würzburg đề nghị đặt tên cho tia bí mật đó là tia Röntgen.
Khám phá đã thu hút được nhiều sự chú ý tới từ cộng đồng khoa học và dư luận trên toàn thế giới.
Đồng thời mang về cho Roentgen giải Nobel vật lý đầu tiên trong lịch sử vào năm 1901.
Kể từ đó, người con của vùng Westfalen trở thành nhân vật của công chúng và là nhà vật lý thành công nhất ở thời đại của ông.
Thậm chí, ứng dụng minh họa của tia X còn được các nhà làm phim hoạt hình lúc đó tận dụng để đưa vào tác phẩm, khiến khán giả vô cùng thích thú.
Đã có một bài hát được sáng tác riêng để ca ngợi phát minh của ông.
Nhưng thành công lớn nhất của X quang là khi nó được áp dụng trong lĩnh vực y học.
Tia X giúp các bác sĩ chuẩn đoán rõ hơn tình trạng nội tạng của bệnh nhân.
Chỉ vài ngày sau khi có được chiếc máy tài tình này, một bệnh viện tại New Jersey, Mỹ.
Đã dùng X quang để soi chiếu bên trong cơ thể bệnh nhân của họ.
Do công nghệ khi đó còn thô sơ, bệnh nhân thời đó thường phải kiên nhẫn ngồi ít nhất 15 phút trước máy soi để có được kết quả.
Do phát hiện ra tia X có khả năng gây ion hóa hoặc các phản ứng có thể nguy hiểm đến con người.
Bước sóng, cường độ và thời gian chụp ảnh y tế luôn được điều chỉnh cẩn thận để tránh tác hại cho sức khỏe.
Các nhà điều hành hàng không cũng tận dụng khả năng soi chiếu vật chất gỗ và kim loại của tia X để kiểm tra hành lý hành khách, đảm bảo an ninh, an toàn trong các sân bay.
Để nghiên cứu về không gian ngoài vũ trụ.